Chiều qua mùng 7 tháng 10, cuộc diễn tập bảo vệ hệ thống thông tin thành phố Hồ Chí Minh 2016 đã diễn ra tại công viên phần mềm Quang Trung, thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc diễn tập lần này diễn ra trong bối cảnh an toàn an ninh mạng đang phải đối mặt với nhiều thách thức và ngày càng phức tạp hơn.
Năm nay hoạt động diễn tập trực tiếp mô phỏng 3 tình huống tấn công điển hình.
Tình huống 1 với diễn tập tấn công chiếm quyền điều khiển hệ thống thông tin thông qua việc khai thác lỗ hổng trên website.
Tình huống thứ hai là tấn công hệ thống thông qua lây nhiễm mã độc ứng dụng di động trên nền tảng Android.
Cuối cùng là tình huống khai thác, đánh cắp thông tin nạn nhân và điều khiển máy nạn nhân mã hóa dữ liệu.
Hoạt động diễn tập này cũng là dịp để các nhà quản lý, các tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân hoạt động trong lĩnh vực công nghệ thông tin, an ninh mạng.
Có cơ hội tiếp xúc, trao đổi, giới thiệu về hoạt động và năng lực của đơn vị mình, giới thiệu những giải pháp kỹ thuật công nghệ mới.
Tìm kiếm hợp tác liên kết đẩy mạnh phát triển trong việc đảm bảo an ninh quốc phòng và phát triển kinh tế xã hội.